Tại đây. Liệu đây có phải là hồi chuông cảnh báo về những cách sống của giới trẻ?
Về sự bất ổn trong công tác quản lý lễ hội âm nhạc.
Chúng ta hãy cùng phân tích vấn đề này trong chương trình ngày hôm nay.
Cùng nhà nghiên cứu văn hóa Trần Hữu Sơn.
Vâng, và lời đầu tiên xin được cảm ơn nhà nghiên cứu văn hóa Trần Hữu Sơn.
Đã dành thời gian đến với chương trình Tâm điểm của chúng tôi ngày hôm nay.
Và ngay sau đây xin mời khách mời và quý vị khán giả.
Chúng ta hãy cùng xem một clip ngay sau đây.
Khoảng 23 h 10 phút tối ngày 16 tháng 9.
Công an quận Tây Hồ nhận được tin báo từ Bệnh viện Tim Hà Nội.
Có hai thanh niên đến cấp cứu, xong 35 phút sau đã tử vong.
Hai nạn nhân trên đều tham gia đêm nhạc hội mùa thu 2000.
Trip to the Moon, du hành tới mặt trăng.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn kết nối Á Châu tổ chức.
Tại công viên nước Hồ Tây.
Tính đến nay, 7 nạn nhân đã tử vong, 5 người đang hôn mê sâu.
Toàn bộ các nạn nhân đều dương tính với ma túy.
Bộ Văn hóa đã chính thức có văn bản gửi Cục Nghệ thuật biểu diễn.
Và các cơ quan, đơn vị liên quan yêu cầu báo cáo rõ.
Về vụ việc 7 người chết tại lễ hội âm nhạc.
Lễ hội âm nhạc mang tên Du hành tới mặt trăng.
Nằm trong khuôn khổ tuần lễ âm nhạc điện tử.
Toàn bộ quy trình cấp phép đều đúng theo thủ tục pháp luật.
Phó Giám đốc Sở Văn hóa Thông tin Trương Minh Tiến cho hay.
Đơn vị tổ chức là công ty.
Trách nhiệm hữu hạn Kết nối Á Châu, trụ sở tại Đống Đa, Hà Nội.
Có đăng ký kinh doanh dịch vụ biểu diễn thời trang được sở cấp phép.
Đơn vị này tổ chức một số chương trình từ năm 2016 đến nay.
Và chưa từng bị xử lý vi phạm.
Khám nghiệm hiện trường, cơ quan điều tra phát hiện bóng cười.
Tinh thể màu trắng, viên nén ma túy.
Ngày 18 tháng 9, Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án hình sự để điều tra.
Làm rõ vụ 7 người tử vong trong lễ hội âm nhạc ở công viên nước Hồ Tây.
Thưa ông, là một chuyên gia văn hóa, ông nhìn nhận như thế nào về vụ việc đáng tiếc xảy ra?
Tại lễ hội du hành tới mặt trăng xảy ra vào ngày 16 tháng 9 vừa qua tại công viên Hồ Tây ạ.
Tôi thực sự là như ngôn ngữ của các bạn trẻ gọi là sốc.
Tôi rất bất ngờ, tại sao nó như thế? Tại sao chết nhiều người như thế?
Và tối hôm qua thì xem chương trình truyền hình thì thấy bên Úc cũng nhạc hội như vậy.
Và người ta cũng hai người chết. Thì mình thấy là ở đây là một hội chứng.
Thì tôi nghĩ là chắc sẽ có rất nhiều vấn đề cần rút ra đây, rút ra kinh nghiệm đây.
Thứ nhất là khâu quản lý thì như thế nào. Thứ hai nữa, cái cách tổ chức nó ra sao.
Và thứ ba quan trọng hơn, đấy chính là lối sống của lớp trẻ.
Lối sống này ứng xử như thế nào trong cái nhạc hội này, hay là chung là khi mở cửa.
Thì tất cả cái lối sống này sẽ sống như thế nào đối với những cái biểu hiện của mở cửa như thế?
Tiếp nhận những cái nền văn hóa mới như thế và mình đã có cái gì để ứng xử tốt không?
Và từ đó tôi mới nghiên cứu là bắt đầu ta hãy đi từ khâu quản lý.
Kiểm tra tại hiện trường và theo lời của một số nhân chứng tham gia lễ hội thì việc bán bóng cười.
Một chất kích thích gây ra ảo giác diễn ra khá là phổ biến tại các lễ hội âm nhạc.
Như là cái lễ hội du hành tới mặt trăng vừa rồi. Thưa ông, điều này có phải là điều đáng báo động hay không ạ?
Bóng cười là một chất kích thích như thế mà bán lan tràn như thế là vừa vi phạm luật pháp.
Đồng thời nó thể hiện cái nếp sống.
Là không văn hóa. Nếp sống đó là cứ nghĩ rằng sử dụng các cái loại chất ma túy như thế.
Thì sẽ làm cho con người ảo giác và mình sẽ có cái lúc thăng hoa vui cùng với lại ban nhạc.
Nhưng đấy là những quan niệm sai, quan niệm của những người không hiểu biết.
Chứ thực sự là ở đó nó sẽ gây ra những hậu quả rất nghiêm trọng mà điển hình là vụ chết 7 người vừa qua.
Mặt khác nữa thì chúng ta phải xem là cả ở ban tổ chức.
Ban tổ chức thấy làm ngơ.
Nhiều báo thì đưa tin rằng ban tổ chức vẫn tham gia cả bán nữa.
Thì tôi chưa rõ cái này như thế nào.
Nhưng có lẽ công an vào cuộc sẽ tìm ra.
Tôi rất là chú ý lắng nghe.
Khi họp báo thì đồng chí trưởng công an cũng nói là.
Cái này là ban quản lý này là phải của ban quản lý của điểm biểu diễn bảo vệ an ninh.
Chứ công an không có lỗi.
Và ngành văn hóa cấp giấy phép cũng không có lỗi.
Thì tôi thấy các anh ấy trả lời như thế.
Về quy trình thì đúng.
Thế nhưng nếu xét về thực tế thì ta thấy nhiều vấn đề khác.
Ta cần phải trao đổi hơn.
Trước hết là về cấp giấy phép.
Thì nếu mà qua nhà hội qua phản ánh.
Thì phải chăng cái địa điểm đấy chưa đảm bảo?
Thế thì ở đây ta lại phải xem lại.
Thanh tra của văn hóa ở đâu?
Vậy cái an ninh ở đâu?
Tất cả những vấn đề này cần phải kiểm tra.
Vì ta trong quy trình cấp phép á.
Nó đặt ra một vấn đề là khi đã cấp phép rồi.
Nhưng phải hậu kiểm.
Phải có thanh tra đến tận nơi để hậu kiểm.
Tất cả những vấn đề đó.
Thì nếu chúng ta thấy có.
Thậm chí chúng ta thấy người ta bán.
Nếu mà bán bóng cười như thế.
Chúng ta cũng phải kiến nghị chứ.
Và đây còn một cái sự.
Chưa hoàn thiện của cái cơ chế phối hợp.
Một cái sự kiện lớn như thế.
Cần phải có an ninh tham gia.
Cần phải công an.
Thế thì ban tổ chức lại chỉ bảo là.
Ban tổ chức đảm bảo được.
Và công an bảo bên trong là ban tổ chức.
Thì tôi là người tổ chức thường xuyên các cái sự kiện này.
Thì tôi thấy như thế là không được.
Như vậy rõ ràng là sự việc rất là đáng báo động đúng không ạ?
Vậy thưa ông, trong thời gian qua.
Thì những cái lễ hội mà như lễ hội âm nhạc.
Đã được quản lý như thế nào ạ?
Và có cái điều gì bất ổn trong đó không ạ?
Các cái lễ hội âm nhạc.
Ta cũng tổ chức cũng thường xuyên.
Nhưng thường ở những địa điểm rộng.
Ví dụ như là sân vận động Mỹ Đình.
Hoặc các sân vận động.
Các trường đua rộng.
Thì cái đấy thì.
Nó tạo ra không khí nó thoáng mát.
Thì nó không xảy ra vấn đề gì.
Hoặc có xảy ra thì cũng ít.
Thế cái thứ hai nữa.
Kinh nghiệm ở nhiều sở.
Người ta tổ chức thì bao giờ.
Là cấp phép xong là phải hậu kiểm.
Phải đi đến thực tế ngay kiểm tra.
Mặc dù cái đơn vị.
Đăng cai kiểm tra ấy.
Có thể những lần trước làm tốt.
Có thể là.
Họ chưa vi phạm cái gì.
Nhưng với nhà tổ chức.
Nhà quản lý.
Thì không yên tâm.
Vì với hàng vạn người như thế.
5.000 người chứ đến.
Đông hơn như thế.
Sự kiện đông như thế.
Thì ta càng cẩn thận.
Hơn bao nhiêu càng tốt.
Mà như tôi phân tích ấy.
Là nhà quản lý.
Phải lên được các phương án.
Phương án này xảy ra như thế nào?
Ta xử lý.
Cái số lượng người.
Đến tham dự quá đông.
Nên là khiến không gian.
Cảm thấy hơi bị.
Hơi khó thở.
từ khi tổ chức kiểm tra
6 giờ ngày 16 tháng 9 thì lãnh đạo và chuyên viên phòng văn hóa cùng với công an quận đã có mặt tại khu vực hoạt động của.
Đến nắm tình hình.
Từ khi tổ chức kiểm.
Chạy thử chương trình cho đến khi kết thúc chương trình. Như vậy.
chúng tôi đã hoạt động
thủy ban quận
các thực hiện đầy đủ
Theo quy định của pháp luật.
Và cũng đã giám sát chặt chẽ.
Cái giấy phép.
Sở Văn hóa Thông tin và.
Về hoạt động biểu diễn.
Và những nội dung thông tin.
Ủy ban nhân quận Tây Hồ.
chính tự theo hình định chứng bệnh của thành phố

Với các cơ quan chức năng, đặc biệt là công an thành phố, với cả chính quyền quận huyện địa phương mà nơi diễn ra sự kiện, thì ngay từ đầu phải có phương án này để mà chúng ta đảm bảo cho nó chặt chẽ về công tác an ninh.
Thưa ông, với cái vụ việc này thì các cái cơ quan quản lý về văn hóa có cần nhìn nhận lại cái công tác quản lý của mình?
Nhất là trong cái công tác phối hợp để bảo đảm an ninh trật tự trong cái lễ hội âm nhạc không ạ?
Về cơ quan quản lý ấy, thì bao giờ tổ chức một sự kiện xong đều phải rút kinh nghiệm, đều phải nhìn nhận lại.
Hơn nữa lại cái sự kiện này nó xảy ra cái thảm họa không phải đường đến mặt trăng nữa mà là đường đến âm phủ.
Đường đến âm phủ như thế thì chúng ta càng phải nhìn nhận xem tất cả những cái thiếu sót gì của chúng ta trong cái vấn đề quản lý này.
Và ở đây chúng ta nhìn nhận lại mà chúng ta đánh giá theo khách quan.
Thực sự thì tôi nghĩ là rút ra rất nhiều bài học kinh nghiệm trong cái điều kiện mở cửa sẽ tổ chức nhiều loại hình này.
Thì chúng ta càng phải nhìn kỹ hơn.
Và tôi cứ nghĩ còn một vấn đề nữa chăng?
Là vấn đề về văn bản quy phạm pháp luật.
Ta chưa có cái loại hình đặc thù này.
Trong cái nghị định sửa đổi năm 2016 thì có thêm một số loại hình khác về quản lý nghệ thuật biểu diễn.
Nhưng cái nghệ thuật đặc thù này thì đọc thì chưa có.
Phải chăng ta cần có loại hình đặc thù này để ta làm được không?
Chúng ta không, nó không phải là chương trình biểu diễn âm nhạc bình thường, mà đây là nhạc hội cơ mà.
Cái chữ hội minh nhạc này là rất quan trọng.
Ở đây nó không phải điều chỉnh của quy chế quản lý.
Lễ hội, mà cũng không phải điều chỉnh riêng của quản lý âm nhạc.
Mà nó mang tính đặc thù.
Nó vừa nhạc vừa hội.
Như thế thì ta phải điều chỉnh như thế nào?
Phải quản lý ra sao?
Thì lúc đó ngay cả văn bản quy phạm luật ta phải nghiên cứu lại và đề xuất.
Bộ Văn hóa cần đề xuất là bổ sung trong nghị định mới về vấn đề này.
Thưa ông, khi mà cái vụ việc đáng tiếc xảy ra thì chúng ta thấy có rất nhiều các vấn đề.
Trong cái công tác quản lý lễ hội âm nhạc.
Cho dù là theo các cơ quan chức năng có liên quan.
Thì tất cả những cái công đoạn, những quy trình đều làm đúng theo quy định của pháp luật.
Vậy thì trách nhiệm rốt cuộc là sẽ thuộc về cơ quan nào?
Trách nhiệm trước hết tôi nghĩ là Ủy ban nhân dân quận này cần phải kiểm tra.
Vì ủy ban có phòng văn hóa trong tay, có cả kiểm tra văn hóa nữa.
Thì ta là đơn vị chủ quản, ta phải kiểm tra.
Thứ hai là trách nhiệm của cái ban tổ chức đấy.
Ban tổ chức chủ quan không để những phương án đề phòng những sự kiện xảy ra.
Và ban tổ chức thậm chí còn buông lỏng.
Và kiểm tra xem nếu nhân viên của ban tổ chức đấy có tiếp tay để bán bóng cười không.
Theo như dư luận một số người thì phải xử lý.
Và vấn đề thứ ba là sự phối hợp của ban tổ chức đó với lại công an ra sao.
Mà để bảo là công an chỉ làm ở vòng ngoài, còn vòng trong thì là bảo vệ là của ban tổ chức.
Thì cái sự phối hợp như nào?
Thì đấy mà không phối hợp thì đấy là một thiệt thòi.
Mà kinh nghiệm đã không phối hợp với công an thì sẽ thất bại.
Nhất là trong những cái cuộc tổ chức lễ hội đông người.
Càng phải có cảnh sát, càng phải có công an đứng vào đấy.
Cái vụ việc này thì ông có cái giải pháp nào để chúng ta có thể bảo đảm an ninh trật tự?
Bảo đảm an toàn hơn trong các cái lễ hội âm nhạc sắp tới sẽ diễn ra hay không ạ?
Theo tôi thì trước hết chúng ta phải phân tích thật khách quan cái vụ việc này.
Và sau đó từ cái khách quan như thế chúng ta đề xuất ra một cái quy trình quản lý nó khác đi.
Quy trình quản lý để làm sao khi họp báo không phải ai cũng bảo.
Không, chúng tôi làm hết.
Quy trình rồi đấy mà. Không, tôi cũng làm tốt thôi.
Thế nhưng tại sao lại xảy ra chết người?
Thì chúng ta phải nhìn thẳng vào sự thật và nhìn rõ chức năng nhiệm vụ.
Những cái còn kẽ hở khi trong quy trình đó thì ta phải làm.
Thì tôi thấy những cái kẽ hở như tôi vừa phân tích.
Thứ nhất là với đơn vị biểu diễn, tổ chức biểu diễn thì phải làm nghiêm túc.
Chứ không phải chỉ đơn vị biểu diễn là chỉ đứng ra thu tiền để tìm chứ.
Mà đứng ra phải kiểm tra từ đầu đến cuối.
Và thứ hai là đơn vị biểu diễn.
Phải chủ động mời công an cùng tham gia.
Chứ không phải là các anh chỉ làm ở vùng ngoài còn chúng tôi quản trong.
Vấn đề thứ hai nữa là đơn vị là chính quyền địa phương.
Chính quyền địa phương khi đã được giấy phép rồi phải kiểm tra giấy phép đã đành.
Thế nhưng quan trọng hơn là cùng phối hợp với nhà tổ chức để xem người ta như thế nào.
Cán bộ phòng văn hóa, thanh tra văn hóa của ta phải đến để xem hậu kiểm như thế nào.
Dù có giấy phép rồi nhưng mà anh biểu diễn ra sao?
Vì trong cái quá trình biểu diễn nó xảy ra rất nhiều những vấn đề khác.
Thì ta phải tùy cơ ứng biến, tùy từng.
Vấn đề người ta ứng xử cho nó tốt.
Và vấn đề thứ ba nữa là vấn đề của công an.
Nếu công an là thấy là họ chưa hợp tác thì ta phải đòi hợp tác.
Vì đây là cái sự kiện rất quan trọng.
Hàng nghìn hàng vạn người như thế thì để cho người ta lên được mặt trăng thì cũng phải kiểm tra.
Huống chi người ta lại muốn xuống âm phủ nữa thì càng phải kiểm tra thật chặt chẽ.
Càng về sự phối hợp giữa công an với lại ban tổ chức.
Và cuối cùng chúng ta là cần phải xem lại cả chế tài.
Vì chế tài nghị định.
Là đưa ra như vậy.
Thì với cái loại hình nhạc hội như tôi vừa phân tích ấy,
Đã phù hợp chưa?
Còn những cái khoảng trống nào?
Chúng ta cần bổ sung những gì?
Thì ở đây các cái nhà làm văn bản quy phạm pháp luật.
Cùng với các nhà khoa học cần nghiên cứu để đưa ra những vấn đề thiết thực trong quản lý này.
Tôi nghĩ nếu mà mình có được đầy đủ các cái giải pháp tổng hợp như thế.
Thì vấn đề giải bài toán cũng rất là thực tế.
Đặc biệt nữa là nhạc hội đúng thực sự là hội.
Và rõ ràng là chúng ta thấy là.
Trong tương lai sẽ không có những cái trường hợp đáng tiếc như vừa rồi xảy ra.
Thì chúng ta cần thắt chặt hơn trong cái công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Vâng, thưa quý vị.
Chúng ta không thể phủ nhận được đời sống văn hóa dành cho giới trẻ.
Ngày càng có nhiều màu sắc với nhiều hình thức tổ chức.
Tuy nhiên, nếu không có sự phối hợp chặt chẽ của các cơ quan chức năng.
Được giao trách nhiệm quản lý.
Thì có lẽ là những câu chuyện buồn như là lễ hội du hành tới mặt trăng mới đây sẽ không phải là chuyện hy hữu.
Và đến đây thì thời lượng của chương trình Tâm điểm cũng đã hết.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.